Tại Đà Nẵng, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Tổ chức Du lịch Thế giới.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị quốc tế về du lịch và thể thao.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dự và phát biểu tại hội nghị.
Theo Tổ chức Du lịch Thế giới, du lịch là ngành kinh tế đã và đang dẫn đầu thế giới.
Với mốc tăng trưởng liên tục 4 năm liền, đạt hơn 1 tỷ khách du lịch quốc tế.
Đóng góp khoảng 10% vào GDP thế giới, 6% tổng xuất khẩu toàn cầu.
Trong khi đó, thể thao được nhìn nhận là ngành giải trí số 1 thế giới.
Với đóng góp GDP và tăng trưởng duy trì ở mức cao và tiềm năng khả quan.
Sự kết hợp giữa du lịch và thể thao là hoàn hảo, được kỳ vọng phát triển tạo động lực.
Cho nhiều quốc gia đạt các mục tiêu về kinh tế, xã hội và phát triển bền vững.
Các tham luận và ý kiến tại hội nghị đã tập trung vào ba nội dung chính.
Đó là xu hướng phát triển của du lịch gắn với hoạt động thể thao.
Cũng như sự phát triển của du lịch và thể thao trong quan điểm cách tiếp nhận.
Và vận hành kinh nghiệm phát triển sản phẩm du lịch thể thao.
Và chiến lược quảng bá sản phẩm du lịch thể thao trong tương lai.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh đến quyết tâm.
Và ý chí chính trị của Việt Nam trong việc ưu tiên phát triển du lịch và thể thao.
Như là ngành kinh tế mũi nhọn quốc gia và kết nối với sự phát triển chung.
Của du lịch và thể thao thế giới, đồng thời tạo chính sách thu hút đầu tư.
Thúc đẩy phát triển du lịch và thể thao vì lợi ích của người dân.
Cộng đồng và sự phát triển bền vững.
Hội nghị quốc tế về thể thao và du lịch là sự kiện được Tổ chức Du lịch Thế giới.
Tổ chức bên lề Đại hội Thể thao Bãi biển châu Á lần thứ 5 Đà Nẵng 2000.